Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục nghề nghiệp. Thủ tướng giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan nghiên cứu chính sách hỗ trợ giáo viên và học sinh một cách phù hợp trong một số trường hợp đặc thù, có chính sách hỗ trợ các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông bổ sung dinh dưỡng bữa ăn bán trú để phát triển thể chất tốt hơn cho trẻ em, học sinh. Bên cạnh đó, tổ chức triển khai việc hỗ trợ giáo viên, nhân viên, người lao động làm việc trong các cơ sở giáo dục, giáo dục nghề nghiệp công lập và ngoài công lập bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.